Thưa quý vị, nhân dịp tháp tùng Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thăm chính thức Thái Lan.
Ngày 8 tháng 12 tại thủ đô Bangkok, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng làm trưởng đoàn.
Đã có các buổi làm việc với Đại tướng Surachate Hakparn, Phó Tổng tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Và với Phó Tổng thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia nước chủ nhà Voranut Khongmuang.
Nhiệt liệt chào mừng Thứ trưởng Lương Tam Quang và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Tới thăm làm việc với cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Ngài Surachate Hakparn, Phó Tổng tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan nhấn mạnh.
Chuyến công tác sẽ góp phần tăng cường, làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Khẳng định đây là cơ hội để hai bên tăng cường hiểu biết lẫn nhau, xây dựng lòng tin.
Góp phần triển khai cụ thể các thỏa thuận cấp cao hai nước.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng bày tỏ vui mừng trước những kết quả tích cực trong công tác phối hợp.
Đấu tranh phòng chống tội phạm giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Góp phần quan trọng trong việc đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của hai nước.
Hai bên đã thẳng thắn trao đổi nhiều nội dung quan trọng về an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước, chia sẻ những thách thức đang đặt ra như.
Phòng chống khủng bố và tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia, tội phạm mua bán người.
Xuất nhập cảnh và cư trú trái phép, trao đổi thông tin tội phạm qua kênh Interpol.
Hợp tác trong lĩnh vực đào tạo.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã chuyển lời thăm hỏi của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam tới Tổng tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Tại buổi làm việc với ngài Voranuch Khongmuang, Phó Tổng thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Thái Lan.
Hai bên đã trao đổi về nhiều vấn đề mà hai bên cùng quan tâm như chính trị, an ninh.
Phòng chống khủng bố, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm môi trường và hợp tác trong lĩnh vực pháp lý.
Hai bên nhất trí một số biện pháp nhằm tăng cường hợp tác trao đổi thông tin, truy bắt.
Bàn giao các đối tượng truy nã của nước này trốn sang nước kia trên cơ sở nguyên tắc có đi có lại.
Phù hợp với pháp luật mỗi nước và thông lệ quốc tế, thúc đẩy đàm phán tiến tới ký kết hiệp định dẫn độ giữa hai nước.
Hai bên cũng nhất trí phối hợp trong việc truyền tải thông điệp của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Cũng như tham mưu chính phủ hai nước các chủ trương, định hướng hợp tác để chỉ đạo các bộ.
Ngành chức năng thực hiện có hiệu quả, đóng góp vào việc thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược tăng cường Việt Nam Thái Lan.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng chuyển lời thăm hỏi của Bộ trưởng Tô Lâm.
Tới Tổng thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Thái Lan.
Thưa quý vị, thực hiện chi trả an sinh xã hội bằng hình thức không dùng tiền mặt là một trong những hoạt động.
Nhằm từng bước đơn giản hóa thủ tục hành chính, đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến đối với người dân.
Đồng thời đảm bảo việc thực hiện chi trả kịp thời, nhanh chóng, công khai, minh bạch và tiết kiệm chi phí.
Hiện các địa phương tùy thuộc vào đặc điểm tình hình với nhiều cách làm sáng tạo.
Đã và đang triển khai nhiều giải pháp đồng bộ tiến tới việc chi trả không dùng tiền mặt.
Đến 100% các đối tượng được hưởng chính sách an sinh xã hội.
Đây cũng chính là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong triển khai đề án 06.
Để làm rõ hơn nội dung này, trong tiểu mục đề án 06 về lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay.
Biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể, mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, hiện Bộ Công an đang phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ra soát xác thực thông tin trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với hệ thống cơ sở dữ liệu chuyên ngành như là dữ liệu hộ nghèo, cận nghèo.
Dữ liệu bảo trợ xã hội trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt, đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch sống.
Trên cơ sở đó, hiện tại nhiều địa phương, công việc này đang được các đơn vị, sở ngành tập trung đẩy mạnh.
Thời điểm này, các cán bộ phòng, người có công, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hưng Yên.
Đang tập trung công tác cập nhật, rà soát cơ sở dữ liệu về người có công.
Hưởng trợ cấp hàng tháng trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, đến nay đã lập đủ danh sách 21.516 đối tượng, đạt 100%.
Đồng thời tiến hành nhập dữ liệu trên phần mềm đối với các đối tượng đạt gần 75%.
Chúng tôi đã chiết xuất từ cái danh sách chi trả trợ cấp hàng tháng, rà soát và làm sạch dữ liệu.
Ví dụ những đối tượng mà hưởng đồng thời nhiều chế độ thì chúng tôi dồn vào một phòng, một dòng.
Vì là nó theo căn cước, mỗi người chỉ có một số căn cước.
Sau đó là những đối tượng là chúng tôi là chiết xuất theo.
Là từng huyện, trong huyện thì theo từng xã và trong xã thì theo thứ tự từng đối tượng.
Hiện việc xây dựng cơ sở dữ liệu an sinh xã hội như dữ liệu hộ nghèo, hộ cận nghèo, người cao tuổi.
Dữ liệu đối tượng bảo trợ xã hội, dữ liệu về trẻ em.
Tại các xã phường, thị trấn, huyện và thành phố tại Hưng Yên.
Cũng đang được đẩy mạnh công tác thu thập, bổ sung vào hệ thống thông tin.
Theo đó, cũng đã phát hiện một số trường hợp có nhiều thông tin không trùng khớp.
Thông tin đến đối tượng và đôn đốc hướng dẫn các đối tượng thực hiện các thủ tục hành chính.
Như là sửa đổi thông tin, sửa đổi thông tin cá nhân.
Và nếu mà sai nơi cư trú thì chuyển hồ sơ về nơi cư trú để hưởng trợ cấp tại nơi cư trú.
Để đảm bảo cái sự đồng bộ giữa cái thông tin người có công trên cái hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hiện Hưng Yên đã triển khai được 100% việc chi trả không dùng tiền mặt.
Với đối tượng được hưởng lao động thất nghiệp.
Hai nhóm đối tượng còn lại bao gồm đối tượng người có.
Công hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng và đối tượng trợ cấp bảo trợ xã hội hàng tháng.
Cũng đang hoàn tất việc rà soát, làm sạch dữ liệu, thông tin về hồ sơ.
Tiến tới mục tiêu, bắt đầu từ đầu năm 2024, Hưng Yên triển khai 100.
Thực hiện việc chi trả trợ cấp không dùng tiền mặt đối với tất cả các đối tượng.
Dự kiến từ nay đến Tết Nguyên đán, tức là còn khoảng 2 tháng rưỡi nữa.
Chúng tôi sẽ tập hợp cái danh sách những người mà đăng ký đã có tài khoản.
Thì sử dụng tài khoản đó để chuyển tiền.
Vào tài khoản ngay. Còn những người mà chưa có tài khoản nhưng có nhu cầu sử dụng.
Nhận tiền qua tài khoản thì chúng tôi sẽ triển khai các biện pháp để hỗ trợ.
Để đảm bảo người dân hiểu rõ về tiện ích, lợi ích của hình thức chi trả trợ cấp an sinh xã hội.
Không dùng tiền mặt. Tại các địa bàn dân cư, cán bộ phòng lao động, thương binh và xã hội.
Phối hợp với các cấp cũng đã xuống tận nơi tuyên truyền vận động người dân.
Chấp hành hình thức thanh toán này. Về cơ bản đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân. Là một cái chủ trương rất là ưu việt của Đảng và Nhà nước. Thứ nhất, nó quản lý được tiền mặt. Thứ hai, nó hạn chế được mất mát, bảo quản tốt hơn. Bản thân chúng tôi cũng rất ủng

Như là các cái sai sót tiêu cực trong công tác chi trả và người dân có thể ở bất kỳ nơi đâu cũng có thể được nhận được tiền.
Mà không phải lên ủy ban xã hoặc là các cái cơ quan chi trả phải mang đến nhà.
Thúc đẩy chuyển đổi số trong chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt là xu hướng tất yếu.
Nhằm đảm bảo việc theo dõi, quản lý và chi trả cho các đối tượng thống nhất, đồng bộ.
Theo thời gian thực giữa trung ương và địa phương, giải quyết tình trạng chậm.
Trung lĩnh chi trả cho các đối tượng.
Theo thống kê.
Thì từ tháng 1 năm 2023 đến nay đã có trên 141,7 tỷ đồng được tiến hành.
Qua các phương thức chi trả không dùng tiền mặt.
Những lợi ích mang lại đã minh chứng hiệu quả cho việc thúc đẩy chuyển đổi số.
Trong chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Từ năm 1990, ông Phạm Văn Lư bắt đầu hưởng chế độ trợ cấp.
Phụ cấp hàng tháng dành cho thương bệnh binh.
Trước vào ngày 15 mỗi tháng, ông đều phải lên ủy ban phường lĩnh tiền.
Tuy nhiên, từ tháng 8 đến nay.
Việc chi trả đã được thực hiện qua tài khoản ngân hàng.
Điều này đã mang lại nhiều tiện ích cho ông. Tôi ở với vợ tôi rất xa, từ ngoài Thanh Hóa cơ, cho nên là đi về đây mỗi lần đi 200 cây về nhận lương.
Rất là vất vả mà nhận tài khoản này quá thuận lợi, cái đó là tôi rất mừng. Qua gần 5 tháng triển khai, hiện phường Phú Lương đã có 100% đối tượng bảo trợ xã hội.
Và người được ủy quyền nhận tiền qua tài khoản.
Với những trường hợp mới phát sinh.
Cũng đã được thực hiện qua hình thức này.
Điều này đã giảm bớt gánh nặng công việc cho cán bộ ngành lao động thương binh và xã hội.
Khi số ngày ra soát đối tượng chỉ còn một ngày so với 5 ngày như trước.
Việc chi trả tiền cũng tránh được những sai sót như trước đây.
Chúng tôi còn thực hiện việc là ban hành các văn bản và gửi trực tiếp đến từng đối tượng một.
Và qua đó thì có theo một cái thời gian nhất định thì công dân sẽ mang những cái nội dung liên quan về thông tin của mình.
Như là căn cước công dân.
đây chúng tôi đối chiếu về những thông tin hoặc là những quyết định được hưởng của họ
Để chúng tôi đối chiếu thông tin một lần nữa để khi mà chúng ta đưa lên hệ thống thì nó sẽ đồng bộ.
Quận Hà Đông thực hiện chuyển đổi số, chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt từ tháng 7 năm 2000.
Theo đó, tập trung hoàn thành trước tiên 100% đối với trên 4.500 đối tượng bảo trợ xã hội.
Nhận tiền trợ cấp qua tài khoản ngân hàng.
Thành công từ việc thí điểm này là cơ sở để Hà Đông tiếp tục triển khai thực hiện chuyển đổi số.
Trong chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt đối với các đối tượng còn lại trên địa bàn. Khi mà thực hiện cái việc này thì nó sẽ giảm được khoảng 90% các cái công đoạn phải thực hiện.
Đối với đội ngũ cán bộ ở cấp quận huyện và cấp phường, rất nhiều người là họ cũng không có cái điều kiện để đi nhận tiền, thì hàng tháng cái việc mà không đến nhận
Nó có khoảng có những phường thì có những phường đến 50% người không đến nhận. Thế do vậy mà cái việc chi trả, thực hiện chi trả qua tài khoản trực tiếp của đối tượng hoặc qua tài khoản mà người ta ủy quyền cho người thân chẳng hạn thì nó tạo điều kiện thuận lợi rất nhiều.
Trong công tác quản lý và thanh toán.
Chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt còn giúp nhiều đối tượng là người yếu thế.
Tiệm cận gần hơn với việc sử dụng dịch vụ internet, banking, mua sắm tiêu dùng bằng chuyển khoản.
Hay quét mã QR code một cách thuận lợi hơn.
Mới đây, tại cuộc họp tháng 11, tổ công tác của chính phủ triển khai đề án 06.
Đã đặt ra yêu cầu các bộ ngành cần tập trung hoàn thành.
Một số nhiệm vụ trong tháng 12.
Trong đó tập trung ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Thúc đẩy các chính sách thực hiện an sinh xã hội cho các đối tượng.
Được hưởng trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Đôn đốc các đơn vị hoàn thành việc nhập thông tin người có công trên cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Bộ Công an sẽ hoàn thiện cái giải pháp tạo lập cái tài khoản an sinh xã hội. Đề nghị Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng tiếp tục phối hợp Bộ Công an để nghiên cứu giải pháp cái chi trả mà không dùng tiền mặt này.
đề nghị bộ đoàn hội huyền xã hội tiếp tục phối hợp bộ công an
Tiền mặt để chi trả các.